Tại Hà Nội, Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam cùng Dàn nhạc Giao hưởng Quốc gia và Nhà hát Nhạc vũ kịch Việt Nam đã tổ chức buổi hòa nhạc Chúng tôi đã trở lại.
Đây là lần đầu tiên ba đơn vị đầu ngành trong đào tạo và biểu diễn với 150 nghệ sĩ cùng trình diễn trong sự kiện âm nhạc Hàn Lâm đặc biệt.
Buổi hòa nhạc đã đánh dấu sự trở lại sau thời gian ngưng trệ do tác động của dịch Covid-19.
Chương trình có sự tham gia độc tấu của đội ngũ giảng viên trẻ tài năng của Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Như nghệ sĩ piano Nguyễn Huy Phương, nghệ sĩ piano Nguyễn Trinh Hương, nghệ sĩ violon Nguyễn Thiện Minh và nghệ sĩ kèn oboa Hoàng Mạnh Lâm.
Các tác phẩm kinh điển đại diện cho các trường phái, thời kỳ âm nhạc tiêu biểu của thế giới từ thế kỷ 15 đến thế kỷ 20, đem lại cho khán thính giả nhiều cung bậc cảm xúc khác nhau.
Chương trình hòa nhạc Chúng tôi đã trở lại như một lời cảm ơn của Giàn nhạc Giao hưởng Việt Nam gửi đến tập thể các y bác sĩ, Quân đội Nhân dân Việt Nam và tất cả những người ở tuyến đầu chống đại dịch COVID-19.